Hiện nay Hà Nội vẫn đang thực hiện giãn cách xã hội, do vậy việc kết thúc năm học với nhiều trường đang gặp rất nhiều khó khăn.
Theo quyết định mới nhất của Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Nội, hiện đã đồng ý cho các trường thi bằng hình thức trực tuyến.
Và đây cũng là hình thức mà Sở khuyến khích để các trường thực hiện tuyển sinh cho năm học mới.
Nhiều trường học trên địa bàn thủ đô đang nỗ lực chuẩn bị và thực hiện công tác này.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Là gia đình có con học lớp 5 lại đang ở trong vùng dịch.
Nên gia đình anh Phạm Công Ước hoàn toàn đồng ý với hình thức thi trực tuyến để kết thúc năm học.
Đồng thời cũng làm kết quả để xét tuyển chuyển cấp cho con. Đợt này nhà trường tổ chức thi trực tuyến cho bạn ấy thì gia đình cảm thấy rất yên tâm thì để đầy đủ cái hồ sơ học bạ cho các bạn để.
Những ngày này, để sẵn sàng cho học sinh bước vào kỳ thi trực tuyến.
Nhiều trường cũng đã tăng cường ôn tập, củng cố kiến thức cho học sinh.
Cũng như tập dượt trước hình thức thi trực tuyến.
Nhiều học sinh cũng đã được giải tỏa bớt phần nào những căng thẳng khi nhà trường đã quyết tổ chức thi trực tuyến.
Thi trực tuyến là một giải pháp tình thế khi mà dịch bệnh khiến thầy và trò không thể đến trường.
Để đảm bảo công bằng trong bài thi, các thí sinh phải bật camera có tiếng trong suốt quá trình thi.
Mỗi thí sinh phải có một thiết bị làm bài và một thiết bị giám sát.
Mỗi phòng thi có 3 giám thị và phụ huynh cũng là một kênh giám sát.
Tuy nhiên hiện nay không chỉ thi học kỳ mà làm thế nào để hoàn thành được kế hoạch tuyển sinh.
Ở những trường có tính cạnh tranh cao cũng là mối lo hiện hữu.
Không ít khó khăn và cũng trục trặc.
Tuy nhiên là đến cái kết quả cuối cùng thì chúng tôi nhận thấy là chúng tôi có thể tin tưởng.
Vào việc quyết định là cho học sinh thi online cộng với kết hợp học bạ.
Cái đấy là một cái tương đối là thành công.
Có lẽ chưa có năm học nào mà cả thầy và trò phải nỗ lực như năm học.
2020-2021. Với dịch bệnh diễn biến phức tạp, phần lớn thời gian các em phải học online.
Tuy nhiên, dù khó khăn như thế nào thì năm học cũng sẽ khép lại bằng hình thức thi trực tuyến.
Với hình thức này, dù còn nhiều lý do chưa thể đánh giá được chất lượng học sinh.
Tuy nhiên, đây là giải pháp tối ưu để phụ huynh cùng đồng hành với nhà trường vượt khó.
Hoàn thành mục tiêu kép vừa chống dịch vừa hoàn thành tốt việc dạy và học.